Để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 10 đối tượng trong đường dây ghi số lô số đề.
Mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thị Bích Trâm, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã thu giữ 16 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Đến hoạt động ghi số đề. Đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Và có 22, 25 đối tượng tham gia. Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc.
Trên 200 triệu đồng thông qua tin nhắn điện thoại và các nền tảng mạng xã hội.
Đến cuối ngày thì sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Trung, miền Bắc.
Để thắng thua với con bạc rồi xóa hết các dữ liệu tin nhắn.